Những ngày này thời tiết nắng nóng kéo dài, tình trạng hạn hán kèm theo thói quen đốt nương làm rẫy của một bộ phận người dân.
Khiến cho nhiều cánh rừng trên địa bàn đứng trước nguy cơ cháy bất cứ khi nào.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hà Nội đã tích cực phối hợp với lực lượng kiểm lâm.
Tăng cường triển khai các biện pháp phòng cháy chữa cháy nhằm kịp thời ngăn chặn các vụ cháy rừng xảy ra.
Ông Lê Văn Chữ làm bảo vệ khu rừng 84 hectare trên đồi A1 thôn Xuân Khanh, xã Xuân Sơn, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội đã 15 năm nay.
Thời tiết nắng nóng, ông Chữ cùng đội bảo vệ thường xuyên tuần tra đề phòng thói quen đốt nương làm rẫy.
Dùng lửa lấy tổ ong của một bộ phận người dân dễ gây nguy cơ cháy rừng.
Là có một hộ nhà dân người ta vô tình rồi người ta nhấm ở trong đùi ra.
Xong rồi nó người ta vô tình người ta để nó bén lên, thì bén lên thì nhưng mà người ta cũng phát hiện, chúng phát hiện kịp thời.
Thì cũng huy động toàn lực lượng mới báo đến chủ tịch cái công an xã Xuân Sơn, cho nên là nó cũng không xảy ra cháy lớn.
Ủy ban nhân dân thị xã đã có các văn bản chỉ đạo hạt kiểm lâm cũng như đơn vị phòng cháy cũng như là phòng kinh tế.
Là ba đơn vị chủ công phối hợp với công an.
Hợp với các phường, xã có rừng là tăng cường công tác tuyên truyền, tuyên truyền đối với người dân, tuyên truyền đối với chủ rừng.
Để người ta có các biện pháp phòng cháy rừng ngay từ ban đầu, đặc biệt là việc ngăn chặn đốt thực bì.
Bên cạnh đó, cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức lực lượng thường trực.
Canh gác tại các tháp canh trong những ngày cao điểm 24 trên 24 giờ.
Qua đó có thể nhanh chóng phát hiện nếu có cháy xảy ra để ngăn chặn kịp thời, không để xảy ra những hậu quả nghiêm trọng.
Tôi phân ra các tình huống và tổ chức luyện tập, triển khai phương án cho lực lượng nòng cốt.
Chúng tôi xây dựng ở các cơ sở và lực lượng cơ động chúng tôi xây dựng tại cơ quan.
Sau đó thì chúng tôi chuẩn bị các phương tiện, vật tư, trang thiết bị cần thiết để chúng tôi sẵn sàng cơ động.
Lực lượng làm nhiệm vụ khi có tình huống xảy ra.
Do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, nắng nóng đến sớm và kéo dài hơn so với trước đây.
Nếu có cháy rừng xảy ra, công tác chữa cháy rất khó khăn.
Bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương và đơn vị nhận rừng.
Thì quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân.
Việc chấp hành nghiêm các quy định bảo đảm an toàn phòng chống cháy rừng.
Chính là yếu tố tiên quyết góp phần bảo vệ những cánh rừng.
Bảo vệ lá phổi xanh của chúng ta tránh khỏi những thiệt hại đáng tiếc do cháy gây ra.